Lễ hội Giã Cốm ở xã Côn Lôn, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang là nét sinh hoạt văn hóa truyền thống đặc sắc của đồng bào dân tộc Tày.
Lễ hội được tổ chức vào tháng 9 âm lịch hàng năm. Đây là thời điểm mùa thu, tiết trời mát mẻ, không chỉ mở đầu cho vụ thu hoạch mới.
Mà còn là khoảng thời gian để hội tụ giao lưu văn hóa, giao lưu tình cảm, tăng thêm sự đoàn kết tình làng nghĩa xóm, thắm đượm tình người trong hương cốm mùa thu.
Cây lúa nếp cái hoa vàng đã được trồng tại Côn Lôn từ bao đời nay. Khi ruộng lúa nếp đã hoe đầu, người Tày thường mở hội cốm hay còn gọi là lễ hội đón trăng, hội hai.
Hội Cốm là Tết mừng trăng, mừng mùa cơm mới tháng 10 để dẫn tới Tết âm lịch hàng năm.
Lễ hội giã cốm bắt đầu, mọi người bắt tay vào việc làm cốm. Những khóm lúa được chia nhỏ và đặt lên những vỉ liếc đan bằng tre tươi.
Sau đó đặt lên miệng lò. Qua đôi bàn tay khéo léo.
Của các bà các chị lật đi lật lại để sao cho hạt nếp được chín đều.
Để cho cốm khỏi dính và không bết, hạt lúa phải để thật nguội, sau đó mới đem cho vào cối giã.
Để giữ cho cốm được thơm ngon mềm dẻo, cốm được gói cẩn thận trong lớp lá chuối hoặc lá rong.
Từ cốm có thể chế biến ra nhiều món ăn như xôi cốm, bánh cốm, chả cốm, những món ăn đậm bản sắc văn hóa của vùng cao.
Máy cốm này có thể là 20 đến.
Phút. Khi làm cốm xong thì ta phải vò xong để cốm mát xong người ta mới giá.
Nếu mà lúa mà vẫn còn ấm ấm thì phải giá nhẹ nhàng.
Với những nghi thức truyền thống, lễ hội giã cốm mang lại cho du khách và người dân địa phương những trải nghiệm mới.
Tạo nên nét đặc sắc riêng của một lễ hội có từ lâu đời.
Hôm nay tôi đến cái lễ hội cốm này thì tôi thấy là rất là nhiều cốm và ăn có một vị hương thơm rất là ngon của quê hương ạ.
Của đồng quê của Côn Lôn ạ. Tôi thấy rất là ngon ạ.
Cái lễ hội này thì có từ xa xưa. Thì mục đích để mà khôi phục lại là nhằm tôn vinh các giá trị văn hóa truyền thống dân tộc của người Tày.
Và thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã.
Hội cũng như là du lịch đối với lại xã nhà và đồng thời nữa cũng là nhằm tạo cái cơ hội, cái điều kiện cho bà con chọn được những cái giống lúa tốt.
Những cái giống lúa nếp năng suất chất lượng để đưa vào sản xuất và tổ chức sản xuất để đạt được cái giá trị kinh tế cho người dân.
Việc phục dựng lễ hội Giã Cốm nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống.
Làm phong phú thêm đời sống tinh thần của người dân.
Đây là dịp để thế hệ trẻ học tập kinh nghiệm làm cốm và giữ gìn bản sắc ẩm thực truyền thống của địa phương.
Từ đó phát triển việc làm cốm, góp phần gìn giữ nét đặc trưng riêng của người Tày ở Tuyên Quang.